chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Chúng tôi có các bộ phận của cơ quan Bộ Nội vụ và cơ quan an ninh Liên bang Nga trên khắp đất nước.
Đội đi dọc theo toàn bộ tuyến đường và phát hiện phương tiện khả nghi.
Một cảnh sát giao thông ở Bryansk đã phát hiện phương tiện nghi vấn và bắn nổ bánh xe.
Chiếc xe bị lật và những nghi phạm chạy vào rừng.
Các đơn vị an ninh và đặc nhiệm sau đó bắt đầu tìm kiếm trong khu rừng.
Ông Alexander Mikhailov cho biết trong quá trình này,
Các chuyên gia đã sử dụng chó nghiệp vụ đánh hơi và sử dụng thiết bị quan sát hồng ngoại.
Phương tiện phát hiện bức xạ nhiệt và có thể nhìn rõ mục tiêu trong bóng tối.
Với sự trợ giúp của máy chụp ảnh nhiệt, một nghi phạm bị phát hiện khi đang lẩn trốn trên cây.
Trước đó, đoạn phim ghi lại cảnh bắt giữ một trong những nghi phạm đã xuất hiện.
Và được nhiều cơ quan truyền thông đăng lại.
Nghi phạm được đưa ra khỏi rừng khi đang cố gắng vượt qua biên giới Nga.
Tướng Alexander Mikhailov tin rằng kế hoạch trốn thoát của những kẻ khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall đã được lên kế hoạch rõ ràng và chi tiết.
Chuyên gia này lưu ý rằng các nghi phạm dự kiến sẽ đến biên giới sau vụ tấn công khủng bố.
Ông Alexander Mikhailov giải thích, các nghi phạm tính toán rằng nếu không bị xác định danh tính.
Và phương tiện di chuyển thì theo một cách tương đối, trong 2 giờ họ có thể đi được quãng đường 180.
Km và vượt qua biên giới. Kế hoạch này chắc chắn sẽ được lên kế hoạch từ trước.
Theo lời Thiếu tướng Cơ quan An ninh Liên bang Nga đã nghỉ hưu, các đơn vị an ninh Nga.
Đã thực hiện tốt nhiệm vụ truy tìm và theo dấu các nghi phạm.
Các chuyên gia của chúng ta đã thực hiện công việc.

Ông Alexander Mikhailov nói.
Vào ngày 25 tháng 3, Ủy ban Điều tra Trung ương Nga đang xác định những kẻ tổ chức vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall.
Chủ tịch Ủy ban điều tra Alexander Bajiskin đã tổ chức cuộc họp với lãnh đạo các đội điều tra.
Tổng cục Hình sự và Trung tâm Pháp y để đẩy nhanh tiến trình điều tra phá án.
Chưa thôi khắc khoải về vụ xả súng kinh hoàng gây ám ảnh dư luận thế giới những ngày qua.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 25 tháng 3 nói rằng vụ tấn công khủng bố.
Tại trung tâm tổ chức biểu diễn Crocus City Hall ở ngoại ô thủ đô Moscow.
Là do những kẻ Hồi giáo cực đoan thực hiện.
Khi đặt nghi vấn tại sao các nghi phạm khủng bố lại tìm cách chạy sang Ukraine sau khi gây án.
Tổng thống Nga nhấn mạnh điều quan trọng là phải tìm ra kẻ chủ mưu.
Cụ thể, theo đài Sputnik, ông Putin nói, chúng tôi biết rằng tội ác được thực hiện.
Bởi bàn tay của những kẻ Hồi giáo cực đoan, những người có hệ tư tưởng.
Mà thế giới Hồi giáo đã đấu tranh trong nhiều thế kỷ.
Tổng thống Nga cho biết, mặc dù Moscow biết ai đã thực hiện vụ tấn công khủng bố.
Tại nhà hát Crocus City Hall, nhưng kẻ chủ mưu đằng sau vụ việc vẫn còn đang trong vòng nghi ngờ.
Và Nga cần tìm hiểu xem liệu những kẻ Hồi giáo cực đoan có thực sự quyết định tấn công nước này hay không.
Ông Putin nói trong cuộc tham vấn với các cơ quan chức trách Nga về các biện pháp được thực hiện.
Sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu ngày 22 tháng 3 rằng.
Trong quá trình làm việc chung giữa các cơ quan đặc biệt và cơ quan thực thi pháp luật của chúng ta.
Cần phải có câu trả lời cho một số câu hỏi, chẳng hạn như liệu các tổ chức Hồi giáo cực đoan.
Thậm chí có đầu óc khủng bố liệu có thực sự quan tâm đến việc tấn công Nga?
Nơi hôm nay đang ủng hộ một giải pháp công bằng cho cuộc xung đột leo thang ở Trung Đông.
Người đứng đầu Điện Kremlin nhấn mạnh, điều quan trọng là phải tìm ra kẻ chủ mưu.
Đằng sau vụ tấn công khủng bố nhằm vào nhà hát Crocus City Hall.
Tội ác khủng khiếp xảy ra vào ngày 22 tháng 3 ở thủ đô nước Nga là một hành động đe dọa.
Và câu hỏi ngay lập tức được đặt ra, ai được lợi?
Ông Putin nói, sự tàn bạo này chỉ có thể là một yếu tố trong một loạt nỗ lực.
Của những kẻ đã chiến đấu với đất nước chúng ta kể từ năm 2014 dưới bàn tay của chế độ ở Kiev.
Tổng thống Putin trước đó cho biết những kẻ tấn công địa điểm tòa nhà Crocus City Hall.
Đã tìm cách trốn sang Ukraine, nơi mà theo dữ liệu sơ bộ.
Một cửa sổ đã được chuẩn bị sẵn để chúng vượt qua biên giới.
Cả năm nghi phạm trực tiếp liên quan đến vụ xả súng đều bị bắt giữ.
Ông Putin nhấn mạnh trong cuộc tham vấn về các biện pháp an ninh được thực hiện sau vụ tấn công khủng bố.
Tất nhiên, chúng ta cũng cần trả lời câu hỏi tại sao những kẻ khủng bố lại cố gắng chạy trốn đến Ukraine.
Sau khi phạm tội và ai đang đợi chúng ở đó.
Tổng thống Nga nói thêm rằng Mỹ đang nỗ lực toàn diện để thuyết phục mọi người rằng.
Ukraine không liên quan đến vụ tấn công khủng bố nhà hát Crocus City Hall.
Và trách nhiệm hoàn toàn thuộc về tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Ông Putin nói, chúng ta thấy Mỹ đang sử dụng nhiều kênh khác nhau để thuyết phục các vệ tinh của mình.
Và các quốc gia khác rằng theo dữ liệu từ tình báo của họ.
Được cho là không có dấu vết của Ukraine trong vụ tấn công khủng bố ở Moscow.
Và vụ tấn công khủng bố đẫm máu đã được thực hiện bởi những kẻ tuyên xưng đạo Hồi.
Thành viên của IS, một tổ chức bị cấm ở Nga.
Chúng ta đã biết ai thực hiện hành động tàn bạo chống lại Nga và người dân Nga.
Bây giờ chúng ta muốn biết ai là kẻ chủ mưu.
Ông chỉ đạo các nhà điều tra Nga phải tiến hành điều tra khách quan về vụ tấn công khủng bố.
Tại Crocus City Hall, bất chấp mong muốn nóng lòng đưa thủ phạm ra trước công lý.
Nhà lãnh đạo Nga nói, bất chấp nỗi đau buồn, lòng trắc ẩn và mong muốn chính đáng trừng phạt.
Tất cả thủ phạm của tội ác tàn bạo này. Cuộc điều tra phải được tiến hành một cách chuyên nghiệp.
Và khách quan cao độ, không có bất kỳ thành kiến chính trị nào.
Tổng thống Putin nhấn mạnh, xã hội Nga đã thể hiện tấm gương của sự đoàn kết.
Gắn kết và hỗ trợ lẫn nhau thực sự sau vụ tấn công khủng bố vào Crocus City Hall.
Ông nói trong cuộc họp, xã hội của chúng ta đã thể hiện một tấm gương về sự đoàn kết.
Gắn kết và thực sự hỗ trợ lẫn nhau vào thời điểm khó khăn này.
Ông cho biết thêm, trong số những người hiện đang gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân.
Có những công dân thuộc nhiều quốc tịch khác nhau từ mọi vùng miền trên đất nước Nga.
Ở mọi lứa tuổi, bao gồm cả trẻ em, học sinh và sinh viên.
Ông Putin yêu cầu các nhà điều tra báo cáo về tiến trình điều tra và nỗ lực xác định.
Tất cả những người liên quan đến vụ tấn công khủng bố, cũng như báo cáo thường xuyên về tiến trình điều tra.
Nhà lãnh đạo cũng bày tỏ lời chia buồn tới gia đình và bạn bè các nạn nhân trong vụ tấn công.
Và chúc những người bị thương nhanh chóng hồi phục.
Cũng theo đài RT, ông Alexander Bachiskin, Chủ tịch Ủy ban điều tra Nga.
Cho biết tại cuộc họp tham vấn nói trên rằng vụ tấn công chết người vào nhà hát Crocus City Hall.
Đã được lên kế hoạch cẩn thận, ông Bachyshkin nói với Tổng thống Putin.
Những phát hiện ban đầu của cuộc điều tra.
Cho thấy vụ tấn công khủng bố đã được lên kế hoạch và chuẩn bị cẩn thận.
Vụ tấn công đã khiến 139 người thiệt mạng.
Người đứng đầu cơ quan điều tra chính của Nga làm rõ rằng có 137 người tử vong trong vụ tấn công.
Hai người qua đời ở bệnh viện vì vết thương nặng, ít nhất 40 nạn nhân tử vong vì trúng đạn.
Và 45 người thiệt mạng trong đám cháy bùng phát trong vụ tấn công.
Ông Bachyshkin nói thêm rằng có 182 người khác bị thương.
Trong khi đó, các nhà điều tra đã thiết lập một thời gian biểu đầy đủ.
Về diễn biến của vụ tấn công khủng bố vào nhà hát Crocus City Hall.
Ông Bachinski nói, Ủy ban điều tra tiếp tục tích cực điều tra vụ án hình sự.
Về vụ tấn công khủng bố vào nhà hát Crocus City Hall.
Cuộc điều tra đã xác lập trình tự thời gian đầy đủ về những gì đã xảy ra.
Theo quan chức này, các nghi phạm bị buộc tội thực hiện vụ tấn công đẫm máu.
Ở Moscow ngày 22 tháng 3 đã thừa nhận tội lỗi và chia sẻ thông tin chi tiết.
Về đồng phạm và khách hàng của họ.
Ông Bachkin nói, tất cả các bị cáo đều nhận tội trong quá trình thẩm vấn.
Và trước tòa, đồng thời đưa ra lời khai chi tiết về hoàn cảnh của vụ tấn công.
Khách hàng và những kẻ đã hỗ trợ cho họ chuẩn bị cho vụ tấn công.
Về phần mình, trước tuyên bố của Cơ quan An ninh Liên bang Nga cho rằng.
Các nghi phạm vụ tấn công có ý định vượt biên sang Ukraine và có đầu mối liên hệ.
Từ phía Ukraine. Kiev phủ nhận thông tin này, gọi thông tin từ cơ quan an ninh Liên bang Nga.
Là phi lý và hoàn toàn không thể chấp nhận.
Trước đó, ngay sau vụ khủng bố ở Moscow, ông Mikhailo Podolyak,
Người phát ngôn của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố rằng.
Kiev không liên quan đến vụ tấn công khủng bố đẫm máu vào tối ngày 22 tháng 3.
Trong một bình luận trên Telegram, ông Podolyak nêu rõ.
Hãy nói thẳng điều này, Ukraine hoàn toàn không liên quan gì đến những sự kiện đó.
Thứ nhất, chúng tôi đang tiến hành một cuộc chiến tranh toàn diện.
Quy mô lớn và dữ dội với quân đội chính quy của Nga.
Không có điều gì khác, mọi thứ sẽ được quyết định trên chiến trường.
Ông Podolyak cũng lưu ý Ukraine chưa bao giờ sử dụng các phương pháp chiến tranh khủng bố.
Ông nhắc lại rằng, rất lâu trước vụ tấn công khủng bố tại Nga,
Nhiều đại diện nước ngoài ở Moscow đã cảnh báo về nguy cơ xảy ra các cuộc tấn công khủng bố.
Bộ Ngoại giao Ukraine cũng phủ nhận nước này có liên quan đến vụ tấn công khủng bố trên.
Đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế bác bỏ mạnh mẽ những cáo buộc như vậy.
Và tăng cường hỗ trợ Ukraine trong cuộc chiến đang diễn ra với Nga.
Theo tờ New York Times, hồi đầu tháng 3, cộng đồng tình báo Mỹ được cho là đã cảnh báo.
Về nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố nhằm vào thủ đô của Nga.
Cụ thể là ở những nơi tập trung đông đúc người như các phòng hòa nhạc.
Ngày 7 tháng 3, Đại sứ quán Mỹ ở Moscow đã đưa ra cảnh báo về nguy cơ này.
Và khuyến cáo công dân Mỹ tránh các đám đông, cũng như theo dõi truyền thông địa phương.
Để biết thông tin cập nhật và chú ý đến môi trường xung quanh.
Hiện thông tin liên quan đến vụ tấn công khủng bố gần Moscow vẫn đang thu hút sự quan tâm.
Chú ý đặc biệt từ phía dư luận quốc tế.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.